Tuyến quốc lộ 9. Tuy nhiên, khi không có lực lượng cảnh sát giao thông thì người dân vẫn đứng tự do trên lòng lề đường như thế này.
Trong khi chưa có chợ mới, các ngành chức năng, đặc biệt là chính quyền địa phương xã Tân Long và huyện Hướng Hóa.
Cần có các giải pháp triệt để để trả lại đường thông hề thoáng.
Nếu không, việc họp chợ như thế này, nguy cơ tiềm ẩn về tai nạn giao thông đối với người dân là điều khó tránh khỏi.
Nhằm kiểm soát xử lý vi phạm về chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn đường bộ.
Giới hạn xếp hàng hóa trên phương tiện, tự ý thay đổi kết cấu kích thước thùng xe đối với phương tiện giao thông trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Tuyên Quang đã mở đợt cao điểm kiểm tra các loại xe ô tô tải, xe ô tô đầu kéo.
Sơ mi rơ móc, xe ô tô chở container vận chuyển hàng hóa tại các tuyến đường trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian từ mùng 1 tháng 4 đến mùng 5 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã phát hiện xử lý 53 trường hợp.
Xe quá khổ quá tải, phạt tiền tổng cộng gần 48 triệu đồng, trong đó tước giấy phép lái xe có thời hạn 6 trường hợp.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh đã tổ chức tuyên truyền vận động doanh nghiệp vận tải hàng hóa trên địa bàn.
Chấp hành nghiêm quy định về tải trọng xe.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức hội nghị ký cam kết không chở hàng vượt tải trọng cho phép.
Của phương tiện cầu đường bộ khi tham gia giao thông.